Trước tình hình bão lũ gây ra thiệt hại nặng nề cho người dân miền Trung Việt Nam.
Quốc hội Liên bang Micronesia đã thông qua điều luật dành 100.000 đô la Mỹ để giúp đỡ cho nhân dân Việt Nam.
Trong thư gửi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Liên bang Micronesia khẳng định.
Đây là một cử chỉ nhỏ, nhưng nếu tính theo dân số nhỏ bé của Micronesia.
Thì mỗi một người dân nước này đã góp gần 1 đô la Mỹ để ủng hộ cho nhân dân Việt Nam.
Quốc hội và người dân Micronesia hy vọng mọi người dân Việt Nam sẽ bình an và vượt qua một năm đầy thử thách này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi thư chân thành cảm ơn Quốc hội Liên bang Micronesia.
Và đánh giá rất cao nghĩa cử cao đẹp mà Quốc hội và nhân dân Micronesia đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị hợp tác giữa nhà nước, quốc hội và nhân dân hai nước Việt Nam và.
chủ tế quốc hội nguyễn thị kim ngân đã gửi thư chân thành cảm ơn quốc hội liên bang micronesia